Nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm và chúc mừng trường sĩ quan đặc công đóng quân tại Xuân Mai, Hà Nội.
Phát biểu với cán bộ lãnh đạo, học viên nhà trường, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định.
Trải qua gần 50 năm xây dựng và trưởng thành, trường sĩ quan đặc công đã có những đóng góp.
Quan trọng cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng trong bối cảnh thế giới ngày càng diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là nguy cơ khủng bố, trường sĩ quan đặc công cần chủ động nắm bắt tình hình.
Nghiên cứu đào tạo, nâng cao trình độ an ninh mạng, phòng chống khủng bố.
Để đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, nhà trường cần từng bước hiện đại hóa công tác đào tạo.
Gắn với đầu tư hiện đại hóa trang thiết bị huấn luyện, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước, quân đội và nhân dân giao phó.
Hiện nay, trường sĩ quan đặc công đang đào tạo ba lực lượng gồm đặc công bộ, đặc công nước và đặc công biệt động.